Thưa quý vị, ký túc xá miễn phí Cỏ Mây được xây dựng từ tâm nguyện của ông Phạm Văn Bên.
Chủ doanh nghiệp tư nhân Cỏ Mây tỉnh Đồng Tháp với vốn đầu tư xây dựng hơn 38 tỷ đồng.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất về chỗ ăn ở, học hành cho sinh viên nghèo vượt khó, học giỏi.
Có đạo đức tốt trong cả nước trúng tuyển vào các trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng lân cận.
Ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng đến tham quan ký túc xá Cỏ Mây.
Nằm trong khuôn viên trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm, ký túc xá Cỏ Mây có diện tích hơn 2.600 m hai.
Tổng diện tích sàn xây dựng trên 4.100 m hai, gồm một trệt và ba lầu, với 54 phòng ở hiện đại, đáp ứng đủ cho hơn 430 sinh viên.
Ký túc xá Cỏ Mây thuộc hệ thống các doanh nghiệp Cỏ Mây, được xây dựng từ tâm nguyện của ông Phạm Văn Bên.
Chủ doanh nghiệp cỏ mây ở tỉnh Đồng Tháp, nhằm tiếp sức cho những sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Học giỏi, có ý chí vươn.
Lên có được điều kiện thuận lợi để học tập.
Ký túc xá Cỏ Mây bắt đầu xây dựng từ năm 2015 tháng 9 và đến tháng 9 2016 là tòa nhà này xong.
Nhưng rất tiếc là tháng 4 năm 2016 thì ông mất, ông bị bệnh nan y và mất.
Nhưng ông vẫn để lại một cái di nguyện là cho vợ và các con.
Là tiếp tục cái di nguyện của ông.
Chí nguyện của ông đó là tiếp bước sinh viên nghèo học giỏi và đặt cái tên đó cho ký túc xá Cỏ Mây.
Mỗi phòng ở với diện tích 45 m hai được kê 4 chiếc giường tầng dành cho 8 sinh viên ở chung.
Ngoài ra, mỗi sinh viên còn có không gian học tập và tủ quần áo riêng.
Tạo điều kiện cho sinh viên có không gian học tập chung.
Mỗi tầng còn có một phòng học chung và có sảnh lớn để sinh viên có thể sinh hoạt.
Để quản lý tốt, ký túc xá có lắp camera quan sát ở mỗi tầng và wifi miễn phí hỗ trợ cho sinh viên trong việc học.

Dục cá nhân của mình sao cho mà gọn gàng, sạch và đẹp. Mỗi tầng trong khu ký túc xá đều được lắp đặt máy phun nước tự động. Nước sau khi qua hệ thống lọc sẽ truyền thẳng vào máy, không phải dùng.
Các sinh viên khi đến đây ở được miễn phí toàn bộ chi phí ăn ở, được cung cấp đầy đủ vật dụng cần thiết để các em có thể yên tâm chăm lo cho việc học.
Điều kiện ăn ở, sinh hoạt và học tập ở đây thì rất là tốt.
Luôn tạo mọi điều kiện, luôn giúp đỡ cho em về mặt vật chất.
Lẫn về mặt tinh thần để em có thể có những điều kiện tốt nhất để học tập cùng với bạn bè.
Thế là ký túc xá cũng tạo môi trường rất là nhiều.
Ví dụ như là tạo cho tụi em những cái môi trường về học tập là câu lạc bộ tiếng Anh.
Hay là câu lạc bộ thuyết trình, hay là câu lạc bộ về võ để cho tụi em.
Phát triển toàn diện về học tập nè, về rèn luyện, về sức khỏe để có một cái sức khỏe tốt, có một môi trường tốt để học tập.
Đối tượng để xét duyệt theo nhiều tiêu chí, tiếp bước sinh viên nghèo học giỏi.
Đó là các sinh viên trúng tuyển kỳ thi tuyển sinh năm 2019.
Vào các trường đại học công lập tại tp hcm và các tỉnh lân cận.
Có nhiều đối tượng được xem xét để xét.
Thứ nhất, sinh viên có hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có điều kiện kinh tế để tiếp tục việc học.
Thứ hai là có kết quả học.
Tập loại giỏi bậc trung học phổ thông hoặc có kết quả điểm cao trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Ưu tiên là học sinh giỏi cấp huyện, tỉnh, thành phố.
Tiêu chí mà chọn những sinh viên để vào ký túc xá Cỏ Mây.
Thì trước hết là sinh viên đó là ở vùng nông thôn, ở xa, ở các tỉnh xa, nghèo, sổ hộ nghèo.
Hoặc là những hoàn cảnh ngặt nghèo đặc biệt.
Tiêu chí thứ hai đó là điểm số.
Các bạn vào đây là 21 điểm, năm nay tuyển vào 100 sinh viên.
Như vậy thì cái lượng mà sinh viên được vào ở ký túc xá Cỏ Mây là hơn 400 sinh viên.
Tuy điều kiện khá khát gao, nhưng khi sinh viên vào đây ở sẽ được hỗ trợ tối đa để yên tâm học tập.
Đó là sinh viên sẽ được cấp tiền ăn hàng tuần, lưu trú ký túc xá miễn phí.
Được ban quản lý ký túc xá Cỏ Mây đóng học phí trong học kỳ đầu tiên tại trường đại học đang theo học.
Những học kỳ về sau, ban quản lý sẽ xem xét tùy thuộc vào kết quả học tập. Về cái chính sách mà hỗ trợ cho các em sinh viên ở trong ký túc xá Cỏ Mây là toàn bộ là do công ty trách nhiệm hữu hạn Cỏ May Lai Dung là chịu trách nhiệm tài trợ hết toàn bộ. Các em ở trong đây thì các em được ở miễn phí.

Học phí hết học kỳ 1, học kỳ 2 và cả học kỳ 1 của năm thứ hai luôn.
Nhưng mà đến năm thứ hai thì các em phải cố gắng học. Nếu được.
Nếu nó muốn tiếp tục được nhận học bổng đó thì 7,5 điểm các em được tiếp tục nhận học bổng và ở.
Ngoài ra, sinh viên còn được cấp thêm học bổng học ngoại ngữ, tin học và các hoạt động ngoại khóa.
Kỹ năng mềm, đảm bảo phát triển toàn diện, đáp ứng yêu cầu công việc.
Trong ký túc xá Cỏ Mây mình là sinh viên.
Của trên 20 trường đại học công lập ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là Đại học Nông Lâm, cô Nguyễn Ngọc Oanh là vợ của doanh nhân Phạm Văn Bên.
Rất là quan tâm các em ở nông thôn thiếu thốn về học ngoại ngữ, thiếu thốn về những cái kỹ năng hoặc là những cái năng khiếu.
Thì cô đáp ứng hết và cô cũng mời giảng viên về đây để dạy cho các em.
Đặc biệt, ký túc xá ở gần vị trí bến xe buýt lớn.
Sinh viên có thể dễ dàng đi đến các trường đại học trong khu vực tp Hcm và các tỉnh lân cận.
Ký túc xá ưu tiên cho Đại học Nông lâm Tp Hcm 20% tổng số suất ở của ký túc xá Cỏ Mây.
Hàng năm, doanh nghiệp tư nhân Cỏ Mây sẽ cấp khoảng 15 tỷ đồng lo chi phí cho sinh viên ở.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc làm của ông Phạm Văn Bên là một nghĩa cử cao đẹp.
Tạo điều kiện cho các bạn sinh viên nghèo vượt khó, học giỏi.
Có thêm cơ hội được tiếp xúc con đường học vấn của mình.
Tuy không quá tráng lệ, nhưng ký túc xá Cỏ Mây đã và đang là nơi ươm mầm.
Chấp cánh cho những ước mơ của các em sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, bay cao, bay xa.
Đến đây, chúng tôi xin phép được khép lại chương trình Thành phố Sống Đẹp tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở lần phát sóng tiếp theo.